Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ nhóm đối tượng tấn công vào trụ sở UBND xã Ea Tiêu và xã Ea Katu.
Trong đó có khu vực làm việc của công an xã thuộc huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, làm 9 người chết, 2 người bị thương.
Thông tin từ cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk, đơn vị vừa ra quyết định truy nã đặc biệt.
Một bị can trong vụ khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Bị can bị truy nã đặc biệt là Y Hoan Eban, sinh năm 1970, chú Buôn Mắp, thị trấn Eapok, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào ngày 3 tháng 7, đối tượng trên đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can với tội danh khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Theo quyết định truy nã, bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an.
Viện kiểm sát hoặc ubnd nơi gần nhất. Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã.
Phải báo ngay cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk, địa chỉ 58 Nguyễn Tất Thành, phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, điện thoại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam vừa ra quyết định khởi tố 15 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Xảy ra vào ngày 20 tháng 6 vừa qua tại tổ 8, phường Lương Khánh Thiện, thành phố Phủ Lý.
Do mâu thuẫn cá nhân, tối ngày 20 tháng 6 năm 2023, nhóm 15 đối tượng do Phạm Vũ Đức Đạt, trú tại xã Bình Nghĩa, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam cầm đầu.
Đã sử dụng 6 xe máy mang theo hung khí là vỏ chai bia, không đội mũ bảo hiểm, đi với tốc độ cao, lạng lách, đánh võng, bấm còi.
Để đi tìm nhóm thanh niên trên thành phố Phủ Lý với mục đích đánh nhau.
Trên đường đi, nhóm đối tượng này đã ném vỏ chai bia đe dọa người đi trên cầu và đập vào đầu một người dân.
Gây thương tích. Đáng chú ý, trong số 15 đối tượng trên có hai đối tượng chưa đủ 16 tuổi.
Đang trên đường đi tiêu thụ hai bánh heroin, 6.000 viên ma túy tổng hợp, Nguyễn Tiến Hóa, chú thị trấn Tây Sơn, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
2 tháng 7 năm 2023, tại một khách sạn trên đường Mai Lão Bạng, xã Nghi Phú, thành phố Vinh.
Phòng Cảnh sát điều tra về tội phạm ma túy Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với Công an huyện Anh Sơn.
Tiến hành kiểm tra, phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Tiến Hóa về hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hai bánh heroin, 6 viên ma túy tổng hợp và một điện thoại.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Hóa đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can Dương Minh Tâm, chú phường 4, quận Tân Bình về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Công an xác định từ ngày 23 tháng 5 đến ngày 9 tháng 6, Dương Minh Tâm đã 7 lần thực hiện việc rút tiền.
Từ hệ thống ngân hàng chuyển về tài khoản của mình với tổng số tiền trên 10 tỷ 500 triệu đồng.
Sau đó Tâm chuyển trả ngược hơn 500 triệu đồng về ngân hàng, còn lại chiếm đoạt gần 10 tỷ đồng.
Số tiền chiếm đoạt được, Tâm đã rút ra tiêu xài.
năm tỷ đồng. Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Gây ra 10 vụ trộm cắp xe mô tô trong vòng nửa tháng, ba đối tượng Nguyễn Việt An, Kim Nguyễn Bảo.
Nguyễn Thị Trúc Phương cùng chú tại tỉnh Sóc Trăng đã bị công an thành phố Sóc Trăng bắt giữ.
Ngoài ra hai đối tượng Lâm Thanh Tú và Mai Trí Linh cùng chú tại tỉnh Sóc Trăng.
Bị công an mời làm việc về hành vi tiêu thụ tài sản.
Và chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận thực hiện 10 vụ trộm xe mô tô.
Bảy vụ ở Sóc Trăng, hai vụ ở An Giang và một vụ ở Cần Thơ.
Hiện tại, cơ quan công an đã thu hồi được 8 xe mô tô. Kính thưa quý vị.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can Dương Minh Tâm.
Sinh năm 1996, ngụ tại phường 4, quận Tân Bình về tội sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi.
Chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình và thông tin tố giác tội phạm về việc có người xâm nhập.
Trái phép vào hệ thống thông tin tài chính, ngân hàng để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lần theo địa chỉ tài khoản.
Trinh sát đã xác định đối tượng gây án là Dương Minh Tâm.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã khám xét khẩn cấp nhà của Tâm.
Và thực hiện bắt khẩn cấp đối tượng này.
Công an xác định từ ngày 23 tháng 5 đến ngày 9 tháng 6.
Dương Minh Tâm đã 7 lần thực hiện việc rút tiền từ hệ thống ngân hàng.
Chuyển về tài khoản của mình với tổng số tiền trên 10 tỷ 500 triệu đồng.
Sau đó, Tâm chuyển trả ngược hơn 500 triệu đồng về ngân hàng.
Còn lại chiếm đoạt gần 10 tỷ đồng.
Số tiền chiếm đoạt được, Tâm đã rút ra tiêu xài 6,5 tỷ đồng.
Số tiền còn lại chưa kịp rút thì bị công an phát hiện, bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Sáng ngày 4 tháng 7, khi phát hiện căn nhà trong hẻm ở phường Thới An.
Quận 12, tp hcm xảy ra hỏa hoạn.
Người dân kịp thời phá rào sắt cứu ba người trong nhà ra ngoài.
Khoảng 5 giờ 30 sáng, căn nhà 2 tầng ở đường TA 16, phường Thới An, quận 12.
Bất ngờ bùng cháy lớn ở khu vực tầng trệt.
Thời điểm này, căn nhà khóa trái cửa, bên trong có hai vợ chồng cùng con gái khoảng 8 tuổi đang ngủ.
Nhiều hàng xóm phát hiện vụ cháy đã đập cửa.
Hô hoáng gọi người bên trong nhà và mang nhiều bình chữa cháy mini kéo vòi nước đến dập lửa.
Một số người leo lên mái tôn, phá rào sắt tại lầu 1 của căn nhà để ba người trong căn nhà cháy thoát ra ngoài.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng địa phương cùng với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận 12 đã khẩn trương có mặt và dập tắt đám cháy ngay sau đó.
Cả ba người sau khi được cứu ra ngoài đã được đưa đến bệnh viện chăm sóc sức khỏe.
Hiện sức khỏe của ba người trên đều ổn định.
Nguyên nhân vụ cháy bước đầu được xác định là do chập điện.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm cho biết.
Số vụ tai nạn giao thông đường bộ trên địa bàn thành phố trong 6 tháng đầu năm 2023 giảm mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh xảy ra 779 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết 294 người, bị thương 470 người.
So với cùng kỳ năm trước giảm 260 vụ, giảm 36 người chết, giảm 198 người bị thương.
Riêng tai nạn giao thông đường sắt xảy ra 2 vụ, làm chết 2 người, tăng 1 vụ, tăng 1 người chết.
Về phát hiện vi phạm giao thông, hơn 323 trường hợp, tăng hơn 77 trường hợp.
Tạm giữ phương tiện là 720 xe ô tô, gần 74.000 xe mô tô, 713 xe 3 đến 4 bánh.
Thực hiện quyết định xứ phạt hơn 211 trường hợp, thành tiền hơn 369 tỷ đồng.
Phạt tại chỗ 11.568 trường hợp, thành tiền hơn 1,7 tỷ đồng.
Tước giấy phép lái xe gần 54 trường hợp.
Về tình hình trật tự an toàn giao thông, cơ bản được giữ vững và duy trì ổn định, không xảy ra hiện tượng ùn tắc giao thông nghiêm trọng. Thưa quý vị, một đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy từ nước ngoài về Việt Nam rồi đưa đi các tỉnh tiêu thụ vừa bị Công an Nghệ An phát hiện bắt giữ. Sau một thời gian theo dõi, đêm ngày 2 tháng 7 vừa qua tại xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu, Công an huyện Diễn Châu, Nghệ An đã phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng Vũ Văn Toản, trú xã Thanh Hải, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam về hành vi vận chuyển.
Tăng vật thu giữ là 12 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 1,2 kg.
Cơ quan công an xác định đối tượng Vũ Văn Toản là mắt xích quan trọng.
Toản là đối tượng đã có nhiều tiền án về nhiều tội danh.
Đây là đối tượng hoạt động với phương thức tinh vi, thường xuyên thay đổi thủ đoạn phương tiện di chuyển để đối phó với lực lượng chức năng.
Tại cơ quan công an, Vũ Văn Toản thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Do có mâu thuẫn từ trước.
Gồm hàng chục thanh niên đã lao vào ẩu đả trước cổng sân vận động thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Theo thông tin ban đầu, vụ việc xảy ra vào khoảng 16 h ngày 3 tháng 7.
Tại khu vực trước cổng sân vận động thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Nguyên nhân của vụ hỗn chiến là do hai nhóm có mâu thuẫn từ trước nên hẹn nhau tại địa điểm trên để đánh nhau.
Vụ việc đã khiến cho nhiều người bị thương.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã đến hiện trường đảm bảo an ninh trật tự và truy bắt một số đối tượng liên quan.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ. Tàng trữ nhiều dao kiếm tự chế nguy hiểm, một nhóm thanh thiếu niên tại thành phố Huế vừa bị lực lượng chức năng xử lý vi phạm hành chính. Vào đầu tháng 5 vừa qua, tại khu tái định cư Dạ Lê, phường Thủy Vân, thành phố Huế, Công an phường Thủy Vân tuần tra phát hiện Nguyễn Văn Thông, trú tại phường Thủy Vân, thành phố Huế, cùng ba thanh thiếu niên khác đang mang theo dao kiếm tự chế. Phát hiện lực lượng công an, cả nhóm bỏ chạy.
Tuy nhiên, công an phường đã truy xét và làm rõ danh tính cả nhóm thanh thiếu niên.
Đồng thời thu giữ 9 cây dao kiếm tự chế.
Bước đầu, Nguyễn Văn Thông khai nhận mục đích chuẩn bị dao kiếm là để đánh nhau với một nhóm khác.
Do mâu thuẫn trong ứng xử trên mạng xã hội Facebook.
Công an phường Thủy Vân cho biết, ngoài việc xử lý nhóm thanh thiếu niên này về hành vi tàng trữ dao kiếm nguy hiểm.
Thì còn xem xét để đưa vào quản lý giáo dục tại phường xã thị trấn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định vừa triệt xóa một đường dây mua bán vũ khí quân dụng.
Làm rõ nhiều đối tượng có liên quan và thu giữ số lượng súng đạn nhiều nhất từ trước đến nay tại địa bàn tỉnh.
Thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Bình Định liên tiếp xảy ra các vụ án băng nhóm đánh nhau.
Trong đó có 6 vụ án đối tượng đã sử dụng súng để giải quyết mâu thuẫn.
Tất cả các vụ việc trên đều được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Phối hợp với công an các địa phương kịp thời đấu tranh làm rõ, xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, đơn vị đã chủ động tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Để truy tìm đầu mối cung cấp số vũ khí trên để xử lý tận gốc.
Trong quá trình từ tháng 3 đến nay thì phải nói là lực lượng cảnh sát hình sự đã thực hiện nhiều cái biện pháp.
Tổ chức điều tra xác minh làm rõ cái băng nhóm liên tỉnh để hoạt động buôn bán.
Tàng trữ vũ khí.
Sau thời gian xác lập chuyên án, củng cố chứng cứ, ngày 21 tháng 6, lực lượng công an tiến hành triệu tập 4 đối tượng ở huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Qua đấu tranh, bốn đối tượng trên thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Lực lượng công an tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng, thu giữ tổng cộng 9 khẩu súng, gồm 7 khẩu súng quân dụng.
Một súng pháo và một súng bắn đạn cao su cùng 87 viên đạn.
Ngay trong đêm ngày 21 tháng 6, một tổ công tác phối hợp với công an tỉnh Đắk Lắk khám xét bắt giữ đối tượng Nông Quốc Việt, chú tỉnh Đắk Lắk.
Là người chuyên cung cấp súng cho nhóm đối tượng trên.
Những khẩu súng đó ở đâu mà có em?
Em mua của ông anh trên Đắk Lắk.
Em mua để làm gì?
Em mua để phòng thân.
Từ lúc mà em mua cái khẩu súng về em đã sử dụng chưa? Dạ.
dạ sử dụng rồi
Dụng đâu. Sử dụng trường hợp nào?
Em đi bán em thử thử nó có nổ không.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bình Định đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 5 đối tượng nói trên.
Về hành vi mua bán, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Và tiếp tục điều tra làm rõ thêm các mắt xích khác để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan điều tra khuyến cáo là quần chúng nhân dân.
Là khi mà phát hiện các đối tượng này nó tàng trữ.
Nó sử dụng thì phải tố cáo, báo cáo ngay đến lực lượng công an cái nơi gần nhất.
Riêng các đối tượng này là cũng khuyến cáo là không.
Không được sử dụng bởi vì đây là cái quy định của pháp luật.
Mà nếu như sử dụng cái loại vũ khí này để đánh.
Để bắn nhau phải xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Trong thời gian tới, lực lượng công an tỉnh Bình Định tiếp tục đấu tranh mạnh với các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm liên quan đến băng nhóm có vũ khí.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự, bảo đảm cuộc sống bình yên cho nhân dân.